Sáng ngày 6 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tiếp Bộ trưởng Bộ Lương thực, Nông nghiệp và Công nghiệp nhẹ của Mông Cổ.
Chủ tịch Phân ban Mông Cổ sang Việt Nam tham dự kỳ họp lần thứ 17 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Mông Cổ về hợp tác kinh tế, khoa học và kỹ thuật.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị hai bên cần duy trì việc trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Xem xét gỡ các nút thắt trong quá trình hợp tác như nghiên cứu mở đường bay thẳng giữa Việt Nam Mông Cổ.
Qua đó thúc đẩy hợp tác về thương mại, du lịch và giao lưu văn hóa để tuyên truyền về mối quan hệ tốt đẹp cả trong quá khứ và hiện tại.
Trân trọng cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian tiếp đoàn, Bộ trưởng Ulan Chu Tem đề xuất thiết lập đường bay thẳng giữa hai nước.
Mở tuyến đường biển, xuất khẩu hàng nông nghiệp, sản phẩm chăn nuôi từ Mông Cổ tới Việt Nam và nhập khẩu về các sản phẩm như gạo, bánh kẹo, rau quả, trứng, thịt gia cầm và hải sản của Việt Nam.